hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vaccine COVID-19 cho thấy một học sinh dương tính với SARS-CoV-2. Học sinh này sinh sống trên địa bàn quận Đống Đa, là nơi đang ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19.
Ngay sau khi phát hiện, trường hợp này đã được cách ly.
Sau khi áp dụng các biện pháp phòng dịch theo quy định, dây chuyền tiêm này tiếp tục hoạt động như bình thường.
Và hiện các dây chuyền tiêm trên địa bàn Hà Nội đều hoạt động bình thường, không có chuyện dừng tiêm vaccine covid cho trẻ.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm dự kiến sẽ mở phiên xét xử phúc thẩm 4 bị cáo.
Trong vụ án giết người đổ bê tông phi tăng xác xảy ra tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Phiên tòa được mở do có đơn kháng cáo kêu oan của 3 trong 4 bị cáo của vụ án gồm Phạm Thị Thiên Hà.
Chú tại tp hcm, Nguyễn Ngọc Tâm Huyên chú tỉnh Quảng Ngãi, Trịnh Thị Hồng Hoa chú tại tỉnh Kiên Giang.
Trước đó, phiên xử phúc thẩm từng bị tạm hoãn hai lần vào tháng 11 năm 2020 và tháng 3 năm 2021.
Vì lý do sức khỏe của bị cáo Phạm Thị Thiên Hà là nữ chủ mưu trong vụ án giết người đổ bê tông xảy ra tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Vào hồi tháng 7 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên phạt bị cáo Hà án tử hình về tội giết người.
Bị cáo Hoa 13 năm tù về tội danh giết người và không tố giác tội phạm.
Bị cáo Lê Ngọc Phương Thảo chú tỉnh Tiền Giang 22 năm tù và bị cáo Huyên 19 năm tù cùng về tội giết người và che giấu tội phạm.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 14 đối tượng.
Để điều tra về tội mua bán trái phép hóa đơn với giao dịch lên tới nghìn tỷ đồng.
Trong đó, cơ quan công an đã tạm giam đối với 13 đối tượng, có một đối tượng được tại ngoại do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Từ khoảng năm 2017, các đối tượng mua lại pháp nhân từ nhiều công ty với giá từ 15 đến 20 triệu đồng một công ty.
Sử dụng căn cước công dân, chứng minh nhân.
Dân của người khác đứng tên giám đốc, ký giả chữ ký giám đốc.
Qua đó quản lý hồ sơ pháp nhân con dấu của công ty, hóa đơn giá trị gia tăng, biến các công ty này thành công ty ma.
Các đối tượng môi giới mua hóa đơn với giá từ 2 đến 4% tổng giá trị tiền hàng trước thuế ghi trên hóa đơn.
Sau đó bán lại cho khách với giá từ 8 đến 8,5%, thanh toán bằng tiền mặt hoặc là chuyển vào tài khoản cá nhân của các đối tượng.
Con số thống kê ban đầu cho thấy là giá trị hàng hóa trước thuế ghi trên các hóa đơn mà các đối tượng bán ra cho khách hàng lên đến 1.000 tỷ đồng.
Hưởng lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Vào chiều tối ngày hôm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại đỉnh đồi thuộc phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Người dân phát hiện lửa bốc lên tại đỉnh đồi Văn Công thuộc tổ 1, khu 8, phường Bãi Cháy.
Do có gió thổi mạnh, lửa đã nhanh chóng lan rộng, hiện cách khu dân cư bên dưới chân đồi khoảng 200 mét.
Ngay sau khi nhận được tin báo, hai xe chữa cháy, 30 máy thổi và hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã tham gia dập lửa.
Việc tiếp cận hiện trường khó khăn do địa hình đồi dốc và trời tối, các lực lượng phải dùng máy thổi gió tạo vành đai dập lửa.
Cho đến khoảng 21 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế nhưng vẫn còn bùng phát ở nhiều điểm nhỏ lẻ.
Cũng trong ngày hôm qua, đồi rừng trồng tại phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long cũng đã cháy dữ dội, nhưng ngọn lửa được khống chế sau vài giờ đồng hồ.
Hiện các lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân và khoanh vùng diện tích ảnh hưởng của hai đám cháy nói trên.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nông Thiên Vượng, sinh năm 1984, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Thị Trung, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 18 đường Bắc Sơn, khu An Ninh, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Vương Đình Trung, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Nho, xã Gia Đông, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an